Hai cán bộ chuyên làm thủ tục kiểm đếm xác nhận bồi thường tái định cư sân bay Long Thành.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai bắt tạm giam.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giam ông Nguyễn Viết Mạnh, cán bộ đo đạc.
Thuộc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Long Thành và ông Nguyễn Tấn Biên, cán bộ địa chính xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Đây là hai cán bộ được huyện Long Thành phân công cùng với nhiều người khác làm công tác kiểm đếm.
Đo đạc bồi thường tái định cư cho dự án sân bay Long Thành thời gian qua.
Cơ quan điều tra cũng đã bắt tạm ra một đối tượng nữ để điều tra xác minh liên quan đến việc môi giới hối lộ.
Bằng cách nhận tiền từ người dân rồi móc nối với hai cán bộ đo đạc địa chính trên.
Để được ưu ái trong công tác kiểm đếm đo đạc bồi thường và tái định cư tại dự án sân bay Long Thành.